Tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu 10 tài năng trẻ đạt giải thưởng Quả cầu vàng và 20 nữ sinh tiêu biểu đạt phần thưởng trong lĩnh vực kỹ thuật.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh chúc mừng, ghi nhận quá trình phấn đấu nghiên cứu và học tập xuất sắc của các tài năng trẻ, các nữ sinh tiêu biểu và hy vọng các tài năng trẻ sẽ tiếp tục chung tay trong công cuộc xây dựng phát triển đất nước.
Phó Chủ tịch nước cũng đề nghị các ban ngành chức năng cần tiếp tục nuôi dưỡng và tạo điều kiện để các tri thức trẻ phát huy được thế mạnh, tiếp tục nghiên cứu chuyên sâu hơn nữa để nâng cao tính ứng dụng không chỉ ở trong nước mà còn ở khu vực và thế giới, khẳng định tài năng, trí tuệ của thanh niên Việt Nam trên trường quốc tế.
Tại buổi gặp mặt, đại diện các tri thức trẻ cũng bày tỏ mong muốn đất nước sẽ có thêm những chính sách thu hút trọng dụng nhân tài, ứng dụng những đề tài nghiên cứu và thực tiễn.